các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau, ông Nguyễn Minh Luân, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Vừa ký văn bản gửi sở ban ngành tỉnh và Ủy ban nhân dân các địa phương về việc tiếp tục tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau, trong những ngày qua, số ca nhiễm COVID-19 trên địa bàn tỉnh có chiều hướng gia tăng.
Trong ngày 24 tháng 2, tỉnh ghi nhận 422 ca mắc mới, trong đó 11 ca là giáo viên, 62 ca là học sinh test nhanh dương tính tại trường.
Trong ngày 25 tháng 2, số ca nhiễm ghi nhận tăng lên 558 ca, có 8 ca là giáo viên, 96 ca là học sinh.
Trước tình hình trên, Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau yêu cầu các sở ban ngành tỉnh.
Ubnd các huyện, thành phố tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo chỉ đạo của tỉnh ủy, ubnd tỉnh, ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Tập trung tăng cường công tác tuyên truyền đến cán bộ, công chức viên chức, người lao động và nhân dân.
Thực hiện tốt quy định 5K, không được chủ quan lơ là, xem nhẹ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch tỉnh cũng giao Sở Giáo dục Đào tạo chủ trì, phối hợp Ủy ban Nhân dân các huyện.
Thành phố Cà Mau và các đơn vị có liên quan chỉ đạo các đơn vị trường học ra soát các học sinh.
Đang thuê nhà trọ để học, không ở gần gia đình.
Nếu bị nhiễm COVID-19 thì nhà trường, giáo viên chủ nhiệm phải chủ động phối hợp với ngành y tế.
Chính quyền địa phương hỗ trợ kịp thời cho học sinh trong quá trình điều trị, đồng thời.
Chủ động theo dõi, phát hiện các trường hợp giáo viên, học sinh có những biểu hiện của bệnh COVID-19.
Thì phải kịp thời thực hiện nhanh các biện pháp giãn cách, không để tiếp xúc gần với các giáo viên.
Học sinh khác, báo cáo ngay cho trạm y tế kịp thời, hỗ trợ thực hiện xét nghiệm sàng lọc theo quy định.
Ubnd tỉnh Cà Mau chỉ đạo trường hợp phát hiện có biểu hiện của bệnh covid mười chín.
Nhưng không báo cáo, không thực hiện biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín theo quy định.
Nếu để dịch bệnh lây lan trong trường học thì hiệu trưởng các trường phải chịu trách nhiệm.
Những ngày gần đây, thành phố Hồ Chí Minh đang đối mặt với nguy cơ bùng phát dịch trước sự lây lan của biến thể Omicron.
Thành phố Hồ Chí Minh triển khai hàng loạt hành động trước tình huống số ca mắc trẻ em tăng cao.
Đề phòng tình huống trẻ bệnh nặng phải nhập viện.
Ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm vừa có văn bản khẩn gửi đến các đơn vị trên địa bàn thành phố.
Về việc tăng cường chăm sóc, thu dung điều trị trẻ mắc covid mười chín.
Theo Sở Y tế, trong thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận số trẻ em mắc COVID-19 có xu hướng tăng.
Sở Y tế cho rằng ngoài việc trẻ đi học trực tiếp trở lại làm tăng nguy cơ tiếp xúc.
Biến thể Omicron là tác nhân gây bệnh chiếm đa số trên địa bàn.
Theo dữ liệu giám sát từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp, từ mười 14 tháng 2 đến ngày 22 tháng 2.
Số trẻ nhiễm COVID-19 tăng gấp 3 lần so với khoảng thời gian từ ngày 7 tháng 2.
Sở Y tế yêu cầu tất cả các cơ sở khám chữa bệnh công lập và ngoài công lập trên địa bàn thành phố.
Khẩn trương triển khai các hoạt động thu dung, điều trị trẻ em mắc covid mười chín.
Cụ thể, tại mỗi đơn vị, các cơ sở khám chữa bệnh tăng cường sàng lọc khi tiếp nhận trẻ đến khám chữa bệnh.
Vì triệu chứng sốt, kèm hoặc không kèm các triệu chứng hô hấp khác.
Cần thực hiện xét nghiệm tầm soát COVID-19 sớm để phát hiện, cách ly điều trị kịp thời.
khuyến khích thành lập khoa covid mười chín tại các bệnh
Các bệnh viện chuyên khoa nhi hoặc đơn vị chăm sóc trẻ mắc COVID-19 tại khu vực cách ly của bệnh viện.
Sở Y tế nhấn mạnh, trẻ dưới 12 tuổi chưa được tiêm vaccine phải được xem là nhóm nguy cơ.
Nhất là trẻ em có bệnh nền như béo phì, các bệnh lý bẩm sinh.
Trong giai đoạn hiện nay, khi phát hiện trẻ có xét nghiệm tầm soát dương tính và có chỉ định nhập viện điều trị.
Các đơn vị liên hệ ngay Bệnh viện Nhi đồng thành phố, Bệnh viện Nhi đồng 1.
Các bệnh viện Nhi Đồng 2 để chuyển viện kịp thời.
Ba đơn vị này chuẩn bị sẵn sàng mỗi bệnh viện 150 giường.
Trong đó có 50 giường ICU cho trẻ mắc COVID-19, sẵn sàng mở rộng quy mô khoa.
Ra soát, bổ sung trang thiết bị, thuốc, vật tư y tế tiêu hao.
Sẵn sàng nhân lực để chăm sóc, điều trị bệnh nhi mắc covid mười chín.
Tổ chức đào tạo liên tục về thực hành lâm sàng trong công tác thu dung điều trị.
Cấp cứu, chuyển viện an toàn cho các bệnh viện tuyến huyện.
Đảm bảo mỗi bệnh viện thành lập tổ phản ứng nhanh để kịp thời hỗ trợ tại chỗ.
Có yêu cầu.
Mỗi bệnh viện cử các bác sĩ có nhiều kinh nghiệm tham gia tổ chuyên gia của Sở Y tế.
Để thực hiện công trình nghiên cứu, xây dựng các phác đồ, chuyên đề về điều trị F trẻ em.
Trước đó, trong một tọa đàm y tế, ông Tăng Chí Thượng cho biết.
Theo tinh thần chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Y tế.
Thời gian sắp tới, trẻ dưới 12 tuổi sẽ được tiêm vaccine COVID-19.
Khi đó chúng tôi tin rằng việc trẻ đến trường không còn là vấn đề quá lo ngại.
Ông Thượng chia sẻ.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, những ngày qua.
Các trường đại học vừa học tập trung trở lại đã phát hiện nhiều F là sinh viên, giảng viên.
Tuy nhiên, các trường đều đã có phương án xử lý.
Tiến sĩ Võ Văn Tuấn, Phó Hiệu trưởng trường Đại học Văn Lang cho hay.
Trường vừa dạy học trực tiếp trở lại hơn tuần này mà có nhiều sinh viên mắc COVID-19.
Số liệu chưa thống kê được.
Còn theo ghi nhận của trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh.
Trường cũng có 4 trường hợp F tham gia học thí nghiệm thực hành.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trường Thịnh phụ trách trường cho biết.
Nhà trường đã kịp thời phát hiện và cho các em cách ly ngay.
Cũng như kiểm soát với các trường hợp F1 theo đúng quy định của thành phố.
Về xử lý khi có trường hợp f.
Cũng theo ông Thịnh, từ đầu tuần sau.
Nhà trường sẽ bắt đầu cho học các môn lý thuyết trực tiếp.
Tuy nhiên, để đảm bảo phân bổ số lượng sinh viên không tập trung tại một thời điểm.
Trường đã giao cho các khoa giả soát và khảo sát việc học trực tiếp.
Tùy tình hình của từng lớp mà có thể học trực tiếp hoặc online.
Bên cạnh đó, trường cũng đưa ra kịch bản xử lý với các trường hợp giảng viên.
Sinh viên là F, F1 để tránh tình trạng bị động.
Nhiều giảng viên trường Đại học Văn Lang bày tỏ lo lắng.
Trước tình hình dịch bệnh tiếp tục diễn biến phức tạp.
Đặc biệt nhiều F là sinh viên được ghi nhận trong những ngày qua.
Về việc này, ông Võ Văn Tuấn cho hay trường sẽ sớm có quy định cụ thể.
Theo đó, sinh viên F ở nhà, lớp vẫn học bình thường.
Các bạn nào F1 lo lắng cũng có thể học online.
Còn giảng viên F thì ở nhà dạy online.
Trong tình hình dịch bệnh khó lường như hiện nay.
Và tính cấp thiết của việc mở cửa trường học.
Việc các trường chuẩn bị cơ sở vật chất cho khả năng vận hành lớp học.
Song song cả hai hình thức trực tiếp và trực tuyến là vô cùng quan trọng.
Thạc sĩ Nguyễn Trần Ngọc Phương, Phó trưởng phòng truyền thông.
Trường Đại học Công nghệ tp hcm cho hay.
Mặc dù tổ chức dạy học trực tiếp nhưng lớp học vẫn được tổ chức.
Và trang bị các tiện ích.
Công nghệ để lớp học có thể vận hành song song.
vừa trực tiếp cũng vừa trực tuyến trong trường hợp cần thiết.
trường trưởng tp hcm cho hay

trường trưởng tp hcm cho hay